Của ông Nguyễn Thanh Chấn khiến ông phải ngồi tù oan hơn 10 năm. Sau hơn 2 ngày xét xử sơ thẩm, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang đưa ra phán quyết cấp sơ thẩm tuyên phạt Trần Nhật Luật, cựu điều tra viên Công an tỉnh Bắc Giang 12 tháng tù và Đặng Thế Vinh, cựu kiểm sát viên tỉnh Bắc Giang 8 tháng tù vì thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Tòa án Bắc Giang đồng thuận với quan điểm của Viện Kiểm sát cung cấp trong việc chuyển tội danh đối với hai bị cáo. Trước đó, cáo buộc của Viện Kiểm sát.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không có cơ sở quy kết các bị cáo tội cố ý làm sai lệch hồ sơ vụ án. Mặc dù vậy, hành vi của các bị cáo thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án này, các bị cáo phạm tội độc lập.
Tại phiên tòa, các bị cáo chưa thể hiện ăn năn hối cải.
Tuy nhiên, các bị cáo có nhiều thành tích, có đơn xin giảm nhẹ của ông Nguyễn Thanh Chấn nên được xem xét khi lượng hình.
Từ những nhận định trên, tòa quyết định tuyên phạt các bị cáo mức án trên.